Sáng ngày 31 tháng 10, trên quốc lộ 1A, đoạn đường tránh qua thôn An Đô, phường Hương Chữ, thị xã Hương Trà, Thừa Thiên Huế, xảy ra vụ tai nạn nghiêm trọng làm một người chết và 4 người khác bị thương. Khoảng 7 giờ sáng ngày 31 tháng 10, xe tải mang biển.
Kiểm soát 75C 00609 chạy theo hướng Nam Bắc trên quốc lộ 1A, đoạn đường tránh Huế qua thôn An Đô, phường Hương Chữ, thị xã Hương Trà, đã đâm vào xe tải mang biển kiểm soát 36C 08170 chạy ngược chiều. Cùng lúc, xe đầu kéo mang biển kiểm soát 51C 32154 kéo theo container chạy phía sau bất ngờ đâm thẳng vào đuôi xe 75C 00609. Vụ tai nạn liên hoàn làm

Sau khi vượt xe container 51C 32154 thì bất ngờ gặp phải xe tải 36C 08170 chạy ngược chiều nên phanh gấp làm xe mất lái gây tai nạn.